Trước đó vào sáng nay, cũng trong phiên chất vấn và trả lời chất vấn của Quốc hội.
Bộ trưởng Bộ Xây dựng đã trả lời các câu hỏi có nội dung liên quan đến quy hoạch treo.
Bất cập trong công tác cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất và sở hữu nhà ở cho người dân.
Tại phiên chất vấn chiều ngày 6 tháng 11, đại biểu Đinh Duy Phượt cho biết.
Vẫn tồn tại quy hoạch treo nhiều nhiệm kỳ làm thiệt hại quyền và lợi ích hợp pháp của người dân.
Gây bức xúc xã hội, đây cũng là những vấn đề mà cử tri liên tục kiến nghị, nhiều đại biểu.
Phản ánh, chất vấn qua nhiều kỳ họp Quốc hội.
Bộ trưởng Xây dựng khẳng định quy hoạch treo làm ảnh hưởng chủ yếu đến việc làm.
Sinh kế và việc xây dựng cải tạo nhà ở của người dân.
Đồng thời làm giảm hiệu quả chất lượng phát triển đô thị, lãng phí tài nguyên và gây bức xúc cho nhân dân.
Luật xây dựng sửa đổi bổ sung cái luật xây dựng 2014 thì cũng đã có cái quy định.
Là nếu như cái kế hoạch sử dụng cấp huyện.
Đã được công bố 3 năm sau không thực hiện.
Thì người dân được cấp phép xây dựng có thời hạn để cải tạo.
Thậm chí cả xây mới nhà ở mà có cái thời hạn ghi trong cái giấy phép cụ thể.
Nếu hết cái thời hạn này vẫn quy hoạch vẫn không thực hiện được.
Thì người dân tiếp tục được thực hiện cái giấy phép đã được cấp về cải tạo và xây dựng mới cái nhà ở.
Hàng chục ngàn người mua căn hộ, mua quyền sử dụng đất ở nhà ở tại các dự án.
Chưa được cấp quyền sở hữu nhà, căn hộ, quyền sử dụng đất.
Và các cạnh tranh, tranh chấp đang xảy ra, cử tri rất lo lắng và khắc khoải.
Bộ trưởng Bộ Xây dựng cho biết, sau 50 ngày bàn giao nhà ở cho người mua nhà.
Chủ đầu tư phải thực hiện các thủ tục để trả sổ hồng.
Tuy nhiên, thực tế có 2% tranh chấp liên quan đến việc chủ đầu tư không làm đúng theo quy định.
Nguyên nhân là do chủ đầu tư thực hiện chưa đầy đủ thủ tục để được cấp quyền sử dụng đất và sở hữu nhà ở.
Hoặc cố tình chậm trễ, chây.
Đối với những cái loại dự án mà đã thực hiện xong thủ tục nhưng chủ đầu tư cố tình chây ỳ.
Thì cũng xin kính đề nghị các địa phương là tập trung xử lý nghiêm khắc theo cái xử phạt vi phạm hành chính.
Và nếu như chủ đầu tư vẫn cứ cố tình thì chuyển các cái cơ quan điều tra.
Để xem xét và xử lý theo quy định pháp luật về hình sự.
Bộ Xây dựng cũng đề nghị các địa phương có những rà soát, đánh giá cụ thể tình hình các dự án.
Mà chủ đầu tư chậm trễ cấp.
Sổ hồng cho người dân, sau đó báo cáo với Bộ Tài nguyên và Môi trường, Bộ Xây dựng để có.
Hướng giải quyết. Bên cạnh đó, Bộ Xây dựng cũng đề nghị cần điều chỉnh một số quy định pháp luật.
Về việc nghiệm thu nhà ở, công trình xây dựng, sửa đổi bổ sung một số nội dung của Nghị định.
Hướng dẫn luật kinh doanh bất động sản để bảo đảm việc cấp quyền sở hữu sử dụng đất và sở hữu.
Nhà ở cho người dân được chặt chẽ hơn.